Tuần tra biên giới đều đặn như một nhiệm vụ quan trọng để chủ động nắm chắc tình hình nội biên, ngoại biên, giữ vững chủ quyền an ninh biên giới quốc gia. Trên địa bàn quản lý của đồn có những cột mốc nằm treo leo trên vách núi, đi bộ leo núi nửa ngày đường.
Nhưng các cán bộ chiến sĩ biên phòng vẫn đều đặn hàng ngày, hàng tháng thực hiện tuần tra bảo vệ đường biên cột mốc.
Đó là nhiệm vụ thiêng liêng, cũng là niềm tự hào của bất kỳ người chiến sĩ biên phòng nào nơi địa đầu Tổ quốc. Báo cáo đồng chí đội trưởng, cột mốc nguyên trạng hết. Được, đồng chí về vị trí. Đó. Đội tuần tra thì thường khoảng là 5 đến 10 người. Đấy, trong quá trình tuần tra thì chúng tôi phải nêu cao ý thức đi tỉnh.